Tại Hà Nội đã diễn ra tuần lễ nhãn và nông sản an toàn tỉnh Sơn La năm 2018.
Đây là lần đầu tiên Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La phối hợp cùng Big C và Central Group Việt Nam tổ chức sự kiện quan trọng này.
Tuần lễ nhãn và nông sản an toàn tỉnh Sơn La năm 2018 diễn ra nhằm mục đích quảng bá.
Kích cầu tạo thị trường tiêu thụ ổn định cho nông sản an toàn, trong đó nhãn là sản phẩm chủ lực.
Với quy mô 20 gian hàng chia thành ba nhóm hàng hóa là nhóm hàng sản phẩm nhãn Sơn La.
Nhóm rau củ quả, nhóm thực phẩm đã qua chế biến.
Ban tổ chức muốn trưng bày, quảng bá, giới thiệu đến người dân thủ đô Hà Nội và các tỉnh thành lân cận.
Các mặt hàng nông sản an toàn đạt chứng nhận VietGAP, GlobalGAP của tỉnh Sơn La.
Thông qua sự kiện lần này, tỉnh Sơn La hy vọng các sản phẩm nông sản an toàn nói chung.
Và sản phẩm nhãn nói riêng của tỉnh sẽ được người tiêu dùng trong nước biết đến.
Qua đó kích cầu tiêu dùng, góp phần tạo thị trường tiêu thụ ổn định cho nông sản an toàn.
Giúp bà con nông dân có thu nhập kinh tế ổn định, đời sống các dân tộc vùng sâu vùng xa được nâng cao.
Sự kiện sẽ diễn ra đến hết ngày 27 tháng 7 năm 2018.